Bắt quả tang Cà Văn Chí, sinh năm 1986, trú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, đang sử dụng ô tô vận chuyển trái phép 17 bánh heroin có khối lượng 5,96 kg.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông ở cùng địa phương thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Điện Biên đến tỉnh Thái Nguyên và sẽ được trả công.
Khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên thì bị bắt giữ cùng với tang vật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Hàng Hóa vừa triệt xóa đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề.
Với số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng do Hoàng Văn Lực sinh năm 1989, trú ở xã Hoàng Sơn, huyện Hàng Hóa cầm đầu.
Bước đầu công an huyện Hoàng Hóa đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng trong đường dây đánh bạc này.
Trong đó Hoàng Văn Lực là đối tượng cầm đầu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ.
Nhiều tài liệu tang vật có liên quan đến vụ án.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Hoàng Văn Lực đã câu kết với một số đối tượng trên địa bàn các huyện Hậu Lộc, Hoàng Hóa.
Để tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội với số tiền trên 10 tỷ đồng.
Sau khi giao dịch, các đối tượng đã xóa hết dấu vết và thông tin trong ngày.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức bài bửu thắng thua bằng tiền quy mô lớn.
Tại ấp Thanh Sơn, xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng với công an huyện Châu Thành.
Và phòng cảnh sát cơ động triệt phá.
Cơ quan công an đã tạm giữ 23 đối tượng cùng với gần 800 triệu đồng và các vật dụng có liên quan.
Tụ điểm này do hai đối tượng là Ngô Quang Tâm, Ba Ta, 35 tuổi và.
Nguyễn Thị Kiều, 40 tuổi, cùng chú tại xã Thanh Điền, huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Với mỗi ván đặt từ 500 tới 1 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 789 triệu 970 nghìn đồng, 10 bộ bài tay, một súng bắn điện.
Quyển sổ ghi chép hoạt động cho vay lãi nặng, một tấm manh, 15 xe mô tô các loại.
Nhiều loại ống nhựa, ống thủy tinh dùng để chơi ma túy, nhiều loại hung khí như dao, dựa, búa, bình xịt hơi cay.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự 20 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời truy bắt các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm cho hơn 100 tàu cá tại hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Bị sóng đánh chìm, hàng nghìn lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt hư hại, hàng chục nghìn hecta lúa hoa màu.
Ở tỉnh Quảng Nam bị hư hại. Đặc biệt đã có hai người mất tích và nhiều người bị thương.
Do mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Tính đến chiều tối ngày 31 tháng 3, toàn tỉnh có 91 tàu cá của ngư dân bị sóng đánh chìm.
Lốc xoáy và gió lớn cũng làm hai người tại huyện Tuy An mất tích khi đang vận hành tàu cá nhỏ trên biển.
Và đang giằng neo lồng tôm hùm.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên cũng có hơn 2.000 lồng nuôi tôm hùm của người dân hai xã An Hòa Hải.
An Ninh Đông, huyện Tuy An đã bị sóng đánh trôi giạt, gây thiệt hại khoảng 144 tỷ đồng.
Hơn 12.420 hectare lúa vụ đông xuân trong thời kỳ trổ bông, chín sáp và gần 260 hectare rau màu các loại.
Đã bị đổ ngã và ngập nước.
Ước tính tổng thiệt hại do đợt mưa trái mùa ở Phú Yên lên đến khoảng 170,6 tỷ đồng.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mưa lớn và sóng gió cũng đã đánh chìm 27 tàu cá của ngư dân.
Ở hai xã Đại Lãnh và Vạn Long, huyện Vạn Ninh.
Tại Bình Định, mưa gió lốc xoáy cũng gây thiệt hại nặng nề.
Tại thị trấn Tuy Phước, lốc xoáy khiến nhiều công trình nhà cửa bị thiệt hại.
Hai người bị thương nhập viện điều trị.
Tại xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn, gió lốc khiến sóng biển dâng cao bất ngờ.
Cuốn trôi trên 30 tàu thuyền, nhiều cano du lịch bị chìm hư hại.
Do ảnh hưởng bởi đợt mưa lớn bất thường trong 2 ngày qua.
Khiến hơn 20.000 hecta đồng ruộng ở tỉnh Quảng Nam ngập sâu trong nước.
Nhiều diện tích lúa bị ngã đổ, các loại hoa màu có nguy cơ hư hỏng nặng.
Trong ngày 31 tháng 3, mưa lớn kéo dài khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi ngập cục bộ khiến việc đi lại hết sức khó khăn.
Trong khi đó, tại Thừa Thiên Huế, đợt mưa lũ trái mùa lần này đã khiến cho 27 ngôi nhà bị tốc mái.
Chìm 7 chiếc thuyền, ghe đầm phá và làm 4 người bị thương.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh.
Nên từ nay cho đến ngày hai tháng 4.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét, mưa đá là cấp 1.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Sau khi đã thực hiện việc giảm thuế môi trường từ giờ ngày 1 tháng 4.
Mỗi lít xăng E5 RON 92 có giá bán lẻ mới là 27.309 đồng một lít.
Sau khi giảm 1.021 đồng một lít.
Xăng RON 95 có giá là 28.153 đồng một lít.
Sau khi giảm 1.039 đồng một lít.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa quyết định giảm giá bán lẻ xăng dầu.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 bán lẻ ở mức là 27.309 đồng một lít.
1.021 đồng một lít.
xăng ron chín mươi năm có giá là hai mươi tám ba trăm linh chín đồng một lít
153 đồng một lít, giảm 1.039 đồng một lít.
Lần này, cơ quan điều hành trích lập quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng E5 RON 92.
Có mức là 250 đồng một lít và RON 95 là mức 200 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức 100 đồng một lít, dầu hỏa và dầu ma rút không trích lập.
Đồng thời, liên bộ chi quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng dầu hỏa.
Ở mức 500 đồng một lít, kỳ trước không chi và không chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu khác.
Theo Bộ Công Thương, đây là kỳ điều hành đầu tiên giá mặt hàng xăng dầu được áp dụng.
Mức giá giảm 50% thuế môi trường.
Việc giảm thuế được áp dụng từ mùng 1 tháng 4 đến hết năm nay.
Theo lý giải của Bộ Công Thương, so với kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 3.
Thì trong kỳ điều chỉnh giá xăng ngày 1 tháng 4, giá xăng nhập khẩu từ Singapore.
Đã tăng hơn 4%, do đó giá xăng trong nước đã tăng theo giá xăng nhập khẩu.
Cộng với trích lập quỹ bình ổn đã dẫn đến mức tăng.
Là 1.161 đồng một lít với xăng A95.
Bộ Công Thương cho rằng nếu không có việc giảm thuế môi trường 2.200 đồng.
Từ ngày 1 tháng 4 thì chắc chắn giá xăng đã tăng trên 30.000 đồng một lít. Tin y tế.
Bộ Y tế thông báo vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em sẽ về Việt Nam vào tuần tới.
Và sẽ triển khai tiêm chủng ngay từ tuần thứ hai của tháng 4.
Khi các thủ tục kiểm định và chứng nhận xuất xưởng của vaccine hoàn tất.
Nhu cầu vaccine sử dụng cho trẻ từ 5 tới dưới 12 tuổi ở Việt Nam theo tính toán bước đầu là khoảng 21,9 triệu liều.
Dự kiến triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tới dưới 12 tuổi ngay sau khi Australia viện trợ khoảng 13,7 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna.
Hiện chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia đang phối hợp với Đại sứ quán Australia để đưa vaccine về Việt Nam.
không giống như người từ mười tám tuổi trở lên với trẻ từ năm đến dưới mười hai tuổi bộ y tế yêu cầu chỉ tiêm hai mũi dưới mười hai tuổi
Bộ Y tế yêu cầu chỉ tiêm hai mũi duy nhất cùng loại vaccine và không tiêm trộn với bất kỳ vaccine mRNA nào.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
hòa trí xin kính chào quý vị mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhiệp sống hai mươi bốn trên bảy

Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 1 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra các hành vi giết người, cướp tài sản, che giấu tội phạm, chiếm đoạt và mua bán trái phép chất ma túy trong vụ án xảy ra tại huyện Củ Chi.
Trước đó, nhận tin báo của người dân về một người đàn ông đã tử vong bên cạnh bờ kè sông Rạch Dứa thuộc ấp 4B xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Nghi vấn bị giết với vết thương bên đùi phải sâu đứt động mạch.
Lực lượng công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khoanh vùng, truy vết và lần lượt bắt trọn băng nhóm có liên quan đến cái chết của người đàn ông.
Trong đó đối tượng Phan Tuấn Vũ và Nguyễn Ngọc Sang cùng sinh năm 2003, cùng ngụ huyện Củ Chi được xác định là người trực tiếp đâm nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn thù tức cá nhân, cả nhóm sau khi nhậu say đã rủ nhau thủ sẵn dao đến khu vực ấp 4B xã Bình Mỹ để tìm đối tượng tên Hiếu chuyên bán ma túy để cướp ma túy.
Đến nơi thấy Hiếu đang bán ma túy cho hai người khác, cả nhóm giả vờ đến mua ma túy rồi cướp gói ma túy của đối tượng Hiếu bỏ chạy.
Hiếu và người đàn ông đang mua ma túy lao vào giành lại.
Trong lúc giằng co, Sang và Vũ rút dao đâm Hiếu và người đàn ông khiến Hiếu bị thương té ngã.
Còn người đàn ông cũng gục xuống rồi cả bọn bỏ chạy về nhà trọ.
Khi hay tin, người đàn ông đã tử vong, cả nhóm lấy quần áo dính máu và gói ma túy cướp được cùng với 900.000 đồng trong gói ma túy đi đốt để phi tang chứng cứ, rồi chia nhau đi trốn.
Một nhóm trốn ra Bà Rịa, một nhóm trốn về Bình Phước nhưng đều bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Ngày 1 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Lý Thị Loan, hay còn được gọi là Loan Cá, 41 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 5 năm tù.
Hoàng Thị Tuyết Nhung, 37 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 3 năm 3 tháng tù.
Và Trần Công Đại, 24 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ, 3 năm tù cùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định Loan cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn, 43 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Làm nghề bán cá trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Bonchen Việt Nam, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020, Loan đã mở bãi giữ xe và đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát.
Cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Jensin Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Lúc đầu, Loan giao cho Đại, Nhung và Vũ Minh Tiến, chồng Nhung 35 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai thu tiền với danh nghĩa là thu tiền rác thải trong quá trình buôn bán.
Tiểu thương nào muốn bán ở chợ mà không chịu đóng tiền thì các đối tượng sẽ đe dọa.
Tổng cộng các bị cáo đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương số tiền gần 130 triệu đồng.
Tại bản giám định pháp y tâm thần của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa kết luận, trước, trong và sau khi gây án, bị cáo Loan bị hạn chế khả năng nhận thức và.
Điều khiển hành vi, nhưng hiện tại bị cáo đã có đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi nên vụ án được đưa ra xét xử.
Riêng bị can Tiến, quá trình giam giữ đã tử vong do nhiễm Covid-19 nên tòa án đã đình chỉ xét xử đối với Tiến.
Ngoài ra, vào năm 2021, liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản của bị cáo Tuấn tại chợ Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Tòa án nhân dân tp Biên Hòa đã tuyên phạt bị cáo Tuấn 2 năm 6 tháng tù.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phạm Thị Pha La.
Sinh năm 1983, ngụ tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi cung cấp thông tin sai lệch.
Nhằm xúc phạm uy tín tổ chức chính quyền trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, trong tháng 3 năm 2022, đối tượng La đã đăng tải nhiều video clip có nội dung không đúng sự thật.
Xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình trên tài khoản Facebook Pha La do Phạm Thị Pha La quản lý với nội dung cho rằng.
Chính quyền huyện Thanh Bình lấy đất của người dân mà không đền bù, gây hoang mang, dư luận xấu trong người dân đối với chính quyền huyện Thanh Bình.
Ngoài việc xử phạt Phạm Thị Pha La, Công an huyện Thanh Bình cũng đã củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Phạm Gia Quy.
sinh năm 1997, ngụ xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, là em ruột của đối tượng La.
Do có hành vi chia sẻ những đoạn video clip sai sự thật của đối tượng La trên Facebook tên Phạm Gia Huy.
Do Quy quản lý thu hút nhiều lượt người xem và chia sẻ.
Qua làm việc, công an huyện Thanh Bình đã cho Quy cam kết gỡ bỏ những đoạn video clip trên.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá thành công hai đường dây trộm cắp.
Tuồng xe gian sang biên giới Campuchia để tiêu thụ.
Các đối tượng đã sử dụng những chiêu thức mới để qua mặt cơ quan chức năng.
Và từ đây lực lượng công an cũng đặt nghi vấn về tình trạng ngày càng biến tướng của các lò độ xe trên địa bàn thành phố.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết.
Trong thời gian ngắn, trên địa bàn quận Bình Thạnh xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là xe máy đắt tiền dựng trước nhà dân, cửa hàng tiện lợi không người trông coi, gây hoang mang mất an ninh trật tự.
Công an quận đã cử nhiều tổ trinh sát xuống nắm địa bàn, lên danh sách rà soát các đối tượng.
Lập chuyên án truy xét và tiến hành bắt giữ 13 đối tượng có liên quan.
Cùng nhiều tăng vật, công cụ hỗ trợ cho hành vi trộm cắp.
Theo đánh giá của lực lượng công an, sau khi thực hiện hành vi.
Các đối tượng chuyển đổi xe của bị hại qua nhiều đầu tiêu thụ với thủ đoạn rất tinh vi. Hiện nay thì các đối tượng được thuê để đi tẩu tán tang vật thường được trang bị máy phá sóng trong người để ngăn chặn cái thiết bị định vị theo dõi của chủ sở hữu. Sau đó thì các đối tượng sẽ chạy về một cái điểm tập kết, người ta gọi là lò. Từ đó các đối tượng sẽ rã tháo biển số và có thể là thay đổi cấu trúc.
Các đối tượng trong chuyên án tiêu thụ xe gian mà công an quận Bình Thạnh.
Tp hcm vừa triệt phá, có sự đầu tư về việc trang bị vũ khí nóng như bình xịt hơi cay.
Dao bấm, nhiều dụng cụ dùng để làm lại số khung, số máy như máy mài, máy khoan.
Đầu từ, đoạn sắt hình lục giác, dụng cụ mở khóa, thước đo, kim kẹp, kim bấm.
Bên cạnh đó, để kịp thời tẩu thoát, nếu bị hại phát hiện hay bị lực lượng chức năng đeo bám.
Thì không loại trừ các phương tiện để sử dụng đi cướp là sản phẩm từ các lò độ xe.
Phần lớn là các đối tượng đều có một điểm để đậu xe.
Một đó là cái lò độ xe trước khi mà thực hiện hành vi.
Thỉnh thoảng thì trong một tuần hoặc là một vài ngày, các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp sẽ đến để thay đổi và kiểm tra lại xe.
Công an tp hcm nhận định các cơ sở độ xe trên địa bàn thay đổi kết cấu xe là mầm mống tạo điều kiện cho đua xe trái phép và trộm cắp tài sản.
Và đây cũng là cơ sở để tẩu tán, tiêu thụ tài sản sau khi thay đổi một số chi tiết về đặc điểm nhận dạng. Cướp giật là phải độ xe. Thế thì các cái lò độ xe phải xử lý ngay từ đầu. Lực lượng.

Các đối tượng trộm cắp tài sản đã chuyển địa bàn tiêu thụ.
Không chỉ trong nước mà còn qua các nước lân cận, khiến cho việc thu hồi tan vật gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, lực lượng công an sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh mạnh hơn nữa với loại tội phạm này và nắm tình hình hoạt động các lò độ xe trên địa bàn.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức triển khai thu phí sử dụng hạ tầng cảng biển.
Hình thức thu phí sẽ không sử dụng tiền mặt.
Mà thông qua thanh toán của hệ thống 24 trên 7 của các ngân hàng thương mại.
Sau thời gian chạy thử, đến nay hệ thống thu phí đã vận hành ổn định.
Nhận được nhiều sự tham gia đồng hành của các doanh nghiệp sử dụng dịch vụ.
Chỉ trong buổi sáng nay đã có khoảng 1.000 tờ khai của các doanh nghiệp qua hệ thống thông quan của hải quan.
Và cổng thông tin điện tử được vận hành tại cảng vụ đường thủy nội địa tp hcm.
Trong ngày đầu tiên khai thu phí, đơn vị này cũng đã tăng cường nhân lực.
Đảm bảo hệ thống vận hành một cách trơn tru, kịp thời giải đáp các thắc mắc của doanh nghiệp.
Thông qua tổng đài hotline 1900 1286, doanh nghiệp có thể phản ánh hoặc thắc mắc sẽ được giải quyết.
Đến giờ phút này thì có thể khẳng định rằng là hệ thống đang hoạt động ổn định.
Không phát sinh các cái vấn đề mới.
Trong thời gian tới thì vừa vận hành, chúng tôi sẽ vừa phát hiện các cái sai sót và khắc phục.
Để làm sao đảm bảo hệ thống hoạt động trong điều kiện tốt nhất.
Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Đến năm 2025, nguồn thu phí hạ tầng cảng biển dự kiến đạt khoảng 16.000 tỷ đồng.
Đây là nguồn bổ trợ rất cần thiết, giúp đẩy nhanh tiến độ nhiều công trình giao thông quanh cảng.
Góp phần giảm chi phí đi lại cho các doanh nghiệp trong tương lai.
Sau cái thời gian mà chúng ta thu tốt và đáp ứng tốt được cái nguồn vốn cho từng dự án.
Tôi nghĩ rằng cái chi phí của doanh nghiệp nó sẽ giảm sâu so với thời điểm hiện nay.
Như vậy là cái hỗ trợ doanh nghiệp không phải chỉ ở thời điểm hiện tại.
Mà ở những năm sắp tới.
Và nó sẽ ổn định.
Có tổng 26 cảng biển ở tp hcm với mức thu thấp nhất 15 đồng mỗi tấn.
Và cao nhất là 4,4 triệu đồng loại container 40 feet.
Tp hcm sẽ miễn thu phí đối với hàng hóa nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho an ninh quốc phòng.
Hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu để phục vụ đảm bảo an sinh xã hội.
Khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa dịch bệnh.
Và từ nguồn thu sẽ dần được đầu tư vào cơ sở hạ tầng giao thông của thành phố.
Trước mắt là những khu vực ra vào cảng biển.